Mở đầu là thông tin về những chiến công của lực lượng công an trong đấu tranh với tệ nạn ma túy.
Vào ngày hôm qua, Công an huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An đã phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng đang có hành vi vận chuyển mua bán một bánh heroin.
Sáng qua phát hiện đối tượng nghi vấn xuất hiện tại quán cà phê Cây Xoài thuộc địa bàn xóm 5 xã Quỳnh Giang.
Lực lượng công an đã triển khai các tổ công tác tiến hành bắt quả tang đối tượng Vi Thị Nhung, trú tại xã Châu Kim, huyện Quế Phong, Nghệ An.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh chất bột màu trắng trọng lượng hơn 350 gram heroin cùng một số tăng vật khác.
Qua điều tra ban đầu, Vi Thị Nhung khai nhận đối tượng mua heroin từ huyện Quế Phong về để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Lưu đang tạm giữ đối tượng và các tăng vật khác có liên quan để tiếp tục điều tra mở rộng xử lý theo quy định.
Còn tại tỉnh Sơn La, tại khu vực bản Ông Lý, xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu, Công an huyện Mộc Châu phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập.
Đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt là Tráng A San sinh năm 1988, Tráng A Thạng sinh năm 1996, cùng trú tại xã Ngọc Chiến, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 4 cục heroin với trọng lượng gần 200 gram, một xe máy và một số vật chứng liên quan khác.
Để né tránh lực lượng chức năng, các đối tượng đã dùng thủ đoạn cất giấu ma túy vào trong đế dép.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực giáp biên giới với giá là 40 triệu đồng để mang về bán kiếm lời.
Đang trên đường đi tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, chưa đầy một tuần sau khi triệt phá đường dây đánh bạc thông qua trang web ibet789.com.
Với lượng tiền giao dịch lên đến hàng chục nghìn tỷ đồng, bắt giữ đối tượng cầm đầu.
Thì hàng loạt các đối tượng chân rết cũng đã bị lực lượng công an điều tra bắt giữ.
Đại tá Lê Văn Tiền, Phó Giám đốc Công an tỉnh An Giang cho biết là phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh vừa bắt khẩn cấp thêm hai đối tượng trong đường dây đánh bạc quy mô lớn này.
Vào chiều ngày 6 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự cùng Công an thị xã Tân Châu bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở của Trương Văn Diệu và Nguyễn Văn Sang cùng trú tại thị xã Tân Châu.
Do liên quan đến hoạt động đánh bạc qua mạng mà Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã triệt phá trước đó tại tp Hcm.
Khi khám xét nơi ở của Diệu và Sang, lực lượng chức năng thu giữ 7 điện thoại di động, một máy tính bảng, một kết sắt cùng nhiều giấy tờ sổ sách liên quan đến việc tổ chức đánh bạc.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đã mở nhiều tài khoản để nhận và chuyển tiền liên quan đến hoạt động đánh bạc do Nguyễn Thị Khéo ở thị xã Tân Châu cầm đầu.
Mỗi tháng Khéo trả Diệu và Sang 6 triệu đồng.
Trước đó, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã bắt Nguyễn Thị Khéo vì tổ chức đánh bạc.
Theo điều tra, cách đây hơn 5 tháng, trinh sát phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc thông qua trang web ibet789.com với lượng tiền giao dịch lên đến hàng chục nghìn tỷ đồng.
Qua xác minh, trinh sát phát hiện Khéo cầm đầu đường dây trên. Công ty của Khéo là công ty con, còn công ty mẹ đặt tại Campuchia.
Tại Việt Nam, Khéo tổ chức quản lý và bắt đầu hoạt động đường dây đánh bạc từ năm 2000.
Núp bóng là công ty phần mềm, công ty Asia Livertic của Khéo tổ chức đánh bạc cho hàng chục ngàn con bạc nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng là Phương Thanh Tùng và Phương Thái Salem.
Cùng chú tại ấp Rồng Giữa B, xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước nên vào ngày 30 tháng 4, phát hiện ông Ngô Trường Hân trú tại phường 3 thành phố Bạc Liêu đang ủi đất gần chỗ nhậu của mình.
Nên Tùng và Lem.
Dùng cây đá bê tông đánh liên tiếp vào người ông Hân khiến ông Hân bất tỉnh.
Sau khi gây án xong, Phương Thanh Tùng và Phương Thái Sơn Lem bỏ trốn. Đến ngày 1 tháng 5, Tùng và Lem đến cơ quan công an đầu thú.
Liên quan đến vụ việc Trung sĩ Võ Duy Khánh, cán bộ phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bị đối tượng điều khiển xe mô tô đâm thẳng vào người gây thương tích nặng dẫn đến tử vong trong lúc làm nhiệm vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Ngọc Chiến.
Trú tại huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị về hành vi chống người thi hành công vụ.
Chiều ngày 2 tháng 5, tổ công tác làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A thì phát hiện một người điều khiển xe mô tô chạy quá tốc độ quy định.
Tổ công tác đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra nhưng đối tượng không chấp hành, đồng thời tăng ga tông thẳng vào tổ cảnh sát giao thông.
Làm trung sĩ Võ Duy Khánh bị thương nặng và tử vong sau khi được cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Ngọc Chiến.
Về tội danh chống người thi hành công vụ để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi vi phạm pháp luật của đối tượng.
Lãnh đạo Bộ Công an, Cục Cảnh sát Giao thông, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Ban Giám đốc và cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã đến thăm hỏi, động viên và chia buồn sâu sắc về sự hy sinh mất mát của gia đình đối với đồng chí Võ Duy Khánh.
Thưa quý vị, việc thực hiện cắm chốt của lực lượng 141 tại các địa điểm nóng có thể xảy ra tình trạng tụ tập đua xe trái phép.
Được triển khai đồng đều tại các vị trí khác nhau nhằm ngăn chặn kịp thời tình trạng đua xe trái phép xảy ra.
Đồng thời xử lý các trường hợp cố tình vi phạm giao thông.
Ghi nhận sau đây của phóng viên An ninh toàn cảnh về hoạt động của tổ công tác 141 Công an Hà Nội.
Vào những đêm cuối tuần. Vào mỗi tối, lực lượng 141 Công an thành phố Hà Nội chia thành 10 tổ công tác, cắm chốt tại nhiều địa điểm khác nhau.
Khung giờ từ 22 giờ tối đến 2 giờ 30 phút sáng hôm sau nhằm ngăn chặn tình trạng tụ tập đua xe trái phép, xử lý các trường hợp cố tình vi phạm giao thông.

khung sờ từ hai mươi hai h tối đến hai h ba mươi phút sáng hôm sau nhằm ngăn chặn tình trạng tụ tập đua xe trái phép xảy ra
Lực lượng của tổ công tác được bố trí đồng đều, nhiều hướng khác nhau nhằm ngăn chặn những phương tiện cố tình vi phạm quay đầu xe bỏ chạy.
Tại ngã tư Trần Hưng Đạo, Hàng Bài, nhiều phương tiện không đội mũ bảo hiểm quay đầu xe bỏ chạy, bị lực lượng dừng xe và đưa về chốt xử lý.
Ngoài ra tại chốt, tổ công tác 141 làm nhiệm vụ, nhiều thanh niên tụ tập tại đây, lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành nhắc nhở. Cái việc.
Giáo dục đối với cái số thanh niên và độ tuổi mới lớn, hiện nay là cái lứa tuổi trẻ chưa hiểu biết được pháp luật.
Cái này thì cần các cơ quan cũng như ban ngành đoàn thể phối hợp giáo dục từ ngay chính trong gia đình.
Để không xảy ra cái việc buổi tối đi ra ngoài đường thì tụ tập để mà phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách đánh võng.
Đông người của cái đa phần là rơi vào cái lứa tuổi thanh thiếu niên. NTV đã đưa tin vào khoảng 4 giờ 30 phút ngày hôm qua mùng 7 tháng 5 tại km 1632+100 quốc lộ 14, đoạn qua thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 13 người chết và 32 người bị thương. Sau khi xảy ra vụ tai nạn thì Ủy ban An toàn giao thông quốc gia do ông Khuất Việt Hùng, Phó trưởng ban thường trực và ông Lê Đình Thọ, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã trực tiếp có một buổi làm việc với tỉnh Gia Lai về việc khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên địa bàn. Qua điều tra hiện trường khẳng định xe tải mang biển kiểm soát 77C 13937 do tài xế Võ Nguyên Quý trú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định đã đi ngược chiều vào đường cấm, gây ra tai nạn thảm khốc với xe khách giường nằm mang biển kiểm soát 18B 01832 do tài xế Nguyễn Văn Vượng sinh năm 1965 trú tại huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định. Sau khi tiếp nhận thông tin toàn diện về vụ tai nạn, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ đề nghị tỉnh Gia
Rộng có chiều hướng diễn biến phức tạp nên các lực lượng chữa cháy lân cận với tổng số 29 phương tiện, 170 cán bộ chiến sĩ đã được huy động đến hỗ trợ. Sau khoảng 2 giờ đồng hồ, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Đề phòng lửa bùng phát trở lại, lực lượng chức năng duy trì phun nước đến hơn 8 giờ sáng cùng ngày.
Thống kê bước đầu của lực lượng chữa cháy là không có thiệt hại về người.
Song nhiều tài sản nguyên vật liệu trong khu xưởng rộng hơn 1.200 m hai đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin 113 online ngày hôm nay của chúng tôi.
Những tin tức về an ninh trật tự mới nhất sẽ còn được chúng tôi cập nhật đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 online phát sóng vào lúc 14 h 55 phút ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi.
Còn bây giờ chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với chị Thu Thủy và anh Thế Cương. Vâng, xin được cảm ơn chị Viu Anh với những tin tức về an ninh trật tự mà chị vừa cập nhật vừa rồi. Vâng.
và xin được cảm ơn chị viu anh về những tin tức về an ninh trật tự mà chị vừa cập nhật vừa rồi

Ông đích thực. Giờ uống sữa đến rồi. Sữa bịch Vinamilk mới được bổ sung vitamin A và vitamin D3 dành cho cả gia đình. Mua 5 bịch sữa Vinamilk tặng một.